Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Gia Lai.
Trên địa bàn các huyện Eapa, Krongpa, Đắc Đoa, Chư Sê và Chư Prong.
Mưa bão đã làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân, ước tính khoảng hơn 320 triệu đồng.
Nước lớn đổ về làm ngập hai ngầm tràn qua thôn Preju, xã Chư Răng và Mơ Năng 2.
Xã Kim Tân, huyện Eapa, khiến cho hai thôn này tạm thời bị chia cắt.
Ngoài ra thì một số diện tích hoa màu chủ yếu là sắn và bắp của người dân ở vùng trũng thấp.
Dọc bờ sông và suối đã bị ngập.
Chính quyền Ủy ban nhân dân huyện Chư Prong cho biết công trình thủy điện của công ty cổ phần thủy điện Khải Hoàng.
Đang xây dựng trên địa bàn xã Ea Ga vừa xảy ra vỡ đập dẫn nước của thủy điện.
Vụ việc không làm ảnh hưởng về người, riêng hoa màu của người dân có bị ảnh hưởng vẫn đang được thống kê.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã bố trí lực lượng trực tại các ngầm tràn.
Các vị trí sạt lở bờ sông và suối để không cho người và phương tiện qua lại khi nước chưa rút.
Chính quyền địa phương đã kịp thời thông báo cho học sinh hai thôn Brezu, xã Chư Răng và Mơ Nang 2, xã Kim Tân.
Nghỉ học trong thời gian nước lớn.